Dõi cũng rất là thời gian nó cũng rất là dài. Rõ ràng là những diễn biến của tội phạm lợi dụng hoạt động tại các khu chung cư đang đặt ra yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm của người dân có căn hộ cho thuê.
Công tác an ninh tại các tòa nhà cũng cần siết chặt qua hệ thống camera giám sát và tai mắt của quần chúng nhân dân.
Theo đó, các biểu hiện bất thường cần được kịp thời phát hiện và báo cho.